Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết, đơn vị vừa đấu tranh thành công chuyên án 545L.
Bắt một đối tượng người Lào đang vận chuyển 100.000 viên ma túy tổng hợp từ Lào qua Việt Nam tiêu thụ.
Sau nhiều ngày tuần tra mật phục, lực lượng chức năng đã phát hiện một đối tượng đi xe ô tô bán tải.
Đang theo hướng đường mòn biên giới chạy từ hướng Lào về Việt Nam có nhiều nghi vấn.
Lực lượng chức năng lập tức tổ chức chặn xe, vây bắt đối tượng.
Qua kiểm tra phát hiện trong xe ô tô chứa nhiều gói ni lông chứa 100.000 viên ma túy tổng hợp các loại.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận tên là Thạo Phết, sinh năm 1990.
Trú tại huyện Viêng Thon, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào, là đối tượng cầm đầu trong chuyên án ma túy xuyên biên giới 545L.
Số ma túy trên được vận chuyển từ Lào qua biên giới sang Việt Nam tiêu thụ.